Ngày hôm nay, bên cạnh gần 700.000 học sinh từ khối 7 đến 12.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ đón thêm gần 1 triệu học sinh mầm non, tiểu học và lớp 6 tới trường học trực tiếp.
Như vậy là sau gần 10 tháng phải tạm dừng đến trường kể từ khi đợt dịch Covid-19 lần thứ tư bùng phát.
Toàn bộ học sinh của tp hcm đã được đến trường.
Trong năm học này, thành phố Hồ Chí Minh có hơn 1,7 triệu học sinh từ các bậc mầm non, tiểu học.
Trung học cơ sở, trung học phổ thông.
Như vậy là sau hơn 9 tháng gián đoạn do dịch bệnh.
Các cấp học từ mầm non đến trung học phổ thông đã trở lại trường.
Về việc cho học sinh trở lại đồng loạt vào ngày 14 tháng 2, trừ trẻ dưới 3 tuổi.
Sở Giáo dục Đào tạo đã phối hợp với Sở Y tế tp hcm và đưa ra các tình huống.
Cũng như là cách xử lý các tình huống trong điều kiện có dịch.